Phải nhanh chóng đưa trẻ ra khỏi nguồn gây bỏng và thực hiện các bước sau đây. Vì bệnh nhân nhỏ tuổi cho nên là cha mẹ xung quanh và những cái người xung quanh phải thật sự là bình tĩnh, nhẹ nhàng, làm theo cái trình tự như sau.
Thứ nhất đó là phải gỡ bỏ những cái dị vật ở trên vết thương bỏng, ví dụ quần áo, giày dép, đồ trang sức, vòng tay, đồng hồ, vân vân.
Phải đến sớm để mất thời gian để chờ đợi. Vé nhanh hơn mọi năm nhiều, vé cũng còn trống cũng nhiều. Mình mua 3 vé nhưng mà đợi thì vé 100 thì cũng nhanh, nhanh hơn mọi năm 1.000 mấy luôn. Theo dự tính, để phục vụ nhu cầu người dân về quê ăn Tết Nguyên đán.
Năm nay, ga Sài Gòn sẽ bán khoảng 300.000 vé tàu.
Mỗi hành khách được đặt chỗ và mua không quá 4 vé cho một chiều đi.
Nhằm ngăn chặn tình trạng đầu cơ cò vé.
Nhà ga cũng khuyến cáo người dân khi mua vé phải mang theo giấy tờ tùy thân của người đi tàu.
Và tuyệt đối không mua vé chợ đen tránh bị lừa đảo hoặc vé không hợp lệ không được lên tàu.
Thưa quý vị, còn hơn 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán.
Nhưng mà lại làng mai vàng Phước Định, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Có đến hơn 20% cây mai ra hoa sớm.
Và với tình trạng này thì những người trồng mai có khả năng là thất thu trong dịp Tết sắp tới.
Tại làng mai này hiện có khoảng 800 gốc mai cổ thụ từ trên 100 tuổi.
Gốc từ 50 đến 100 năm tuổi và hơn 30.000 gốc mai tiểu trên 30 năm tuổi.
Còn số mai dưới 30 năm tuổi nhiều vô số.
Theo nhiều nghệ nhân lão thành trồng mai ở làng Mai Phước Định cho biết.
Một vài năm trở lại đây.
Hiện tượng mai nở sớm đã xuất hiện nhưng tỷ lệ không cao.
Chỉ có năm nay là mai nở sớm với tỷ lệ cao hơn hẳn.

Nhưng mà nổi nắng thì nó nóng, nóng thì đương nhiên cái chướng nó phất lên thì nó phải nở.
để phục vụ thị trường tết nguyên đáng canh tí năm hai nghìn hai mươi

Làng Mai Vàng Phước Định đã chuẩn bị hơn 5.000 gốc mai.
Để cung cấp cho các chợ hoa xuân.
Cây mai nở hoa với tỷ lệ hoa nở từ 30 đến.
Có nhiều cây nở hoa với tỷ lệ 100%.
Để khắc phục tình trạng mai nở sớm.
Mấy ngày qua, các nghệ nhân của làng nghề.
Đã lặt bỏ những hoa nở sớm, tỉa cành đắp gốc.
Hy vọng những cây mai này có thể ra nụ lại vào đúng dịp Tết.
Cái thời tiết hôm nay vậy thì bị cái hôm trước đây.
Thì cái lượng mưa nó quá nhiều.
Mưa kéo dài thành ra cái bây giờ nó trở lại nắng.
Nó bị cái ảnh hưởng bị nở sớm.
Thì cái vấn đề nở sớm thì nó cũng khoảng 20.
Hy vọng nắng thường vậy hoài thì không sao.
Mình trở lại mưa nữa thì bắt đầu nó ướt gốc nữa.
Nó nở nữa.
Ướt gốc nhiều quá cái cũng không được.
Bắt đầu giờ tới Tết thì nếu mà mình.
Cho bông nó nụ ngon lành nữa thì mình phải đậy mủ lại.
Trùm mũ trong cái gốc không cho ướt nhiều.
Nếu ướt nhiều nó nở kéo dài hoài.
Do nhu cầu chơi mai kiển của người dân ngày càng tăng.
Nên lên đến hơn 50% so với thời điểm trước.
Nên lượng mai cung cấp ra thị trường dịp Tết cũng tăng theo.
Do thời tiết không thuận lợi, mai ra hoa sớm.
Nên những cây mai ra đúng dịp Tết sẽ rất hút hàng và giá sẽ cao.
Đối với những cây mai nở hoa sớm này.
Các nghệ nhân cần tốn nhiều công.
Chăm sóc để có hoa lại đúng dịp Tết.
Thưa quý vị, đêm ngày 20 tháng 10.
Nhà sản xuất Trương Ngọc Ánh đã chính thức công bố khởi động dự án Trưng Vương.
Phương điện ảnh cảm tác từ hai nhân vật nữ huyền thoại Trưng Trắc và Trưng Nhị.
Trưng Vương đúng như tên gọi.
Sẽ kể lại những chiến công hào hùng của Trưng Trắc, Trưng Nhị.
Bên cạnh đó, nữ quyền được tập trung khai thác trong dự án này.
Khi sẽ phát triển câu chuyện về sáu nữ tướng khác đồng hành cùng Hai Bà Trưng để giành thắng lợi.
Lý lịch và năng lực của 6 nữ tướng này sẽ dần được TNA Entertainment tiết lộ trong thời gian tới.
Ngôn ngữ sử dụng trong phim sẽ là chữ Việt cổ cùng họa tiết trang phục hình xăm.
Được phục dựng gần chính xác nhất với thời đại đó.
bộ phim đang trong giai đoạn hoàn thiện kịch bản và sẽ tiến hành casting trong năm hai nghìn hai mươi